Với mục tiêu là tăng cường xúc tiến thương mại, kết nối giao lưu, chia sẻ khó khăn và cùng nhau hợp tác để vượt qua khủng hoảng.
Tại Hà Nội, thì Chi hội Doanh nhân Quốc tế Việt Âu thuộc Hiệp hội Doanh nhân Tư nhân Việt Nam đã ra mắt phòng trưng bày xúc tiến thương mại Việt Nam châu Âu.
Phòng trưng bày xúc tiến thương mại Việt Nam châu Âu giúp các doanh nghiệp Việt Nam có cơ hội giao lưu, kết nối, giới thiệu và quảng bá rộng rãi sản phẩm.
Đồng thời hỗ trợ đưa sản phẩm của các doanh nghiệp vào các chuỗi siêu thị, hệ thống phân phối trong nước và quốc tế.
Theo đánh giá của các chuyên gia kinh tế, việc thực hiện các cam kết quốc tế đa phương và song phương.
Đặc biệt là khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu chính thức có hiệu lực.
Được kỳ vọng sẽ mang lại nhiều cơ hội thuận lợi đối với kinh tế và xã hội của nước ta.
Vì vậy, tăng cường các hoạt động xúc tiến thương mại cho các doanh nghiệp Việt Nam châu Âu sẽ giúp các doanh nghiệp liên kết với nhau.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp, trở thành động lực thúc đẩy nền kinh tế và hội nhập quốc tế.